Còn vào khoảng 16 h 45 vào chiều ngày hôm nay, tại khu vực cổng trường Trung học cơ sở Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Một chiếc xe ô tô loại 5 chỗ đã bất ngờ đâm liên tiếp vào các phương tiện tham gia giao thông hướng đường Võ Chí Công Xuân La.
Phóng viên thời sự đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận về vụ việc.
Đây là những hình ảnh camera giao thông ghi lại được khi xảy ra vụ việc.
Thời điểm này đúng vào lúc tan trường, các phương tiện lưu thông đông nên mức độ của vụ tai nạn càng nghiêm trọng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Công an quận Tây Hồ nhanh chóng có mặt xử lý, đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Tổ chức phân luồng giao thông, bảo vệ hiện trường, phối hợp điều tra nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, lái xe đã va chạm đâm vào khoảng 16 phương tiện, khiến hàng chục người bị thương, có nạn nhân nguy hiểm tính mạng.
Em thấy tất cả người bị tông.
Người ta hất lên, xong là ô tô thì chèn thêm một hai người nữa.
Xong là họ quành mặt sang thì tất cả những người kéo dê đấy là kéo sang bên đường bên kia.
Có 4 người thôi.
Nên là lúc ấy em cũng may, tại em đứng ở ngay cái vạch đường cho người đi bộ mà ô tô lại rẽ sang bên tay trái.
Nên là em cũng hơi sợ, hơi ghê.
Bây giờ bản thân mình thấy thế nào?
Vẫn đang nhún chân tay.
Cái vụ tai nạn này ở đây theo tôi.
Tôi thấy là cái xe kia là đi sai làn.
Cái xe kia đi làm trong cùng từ bên Nhật Tân lên. Xe đen, xe đen.
Còn dân tình thì đón con ở trong trường tiểu học Sơn La đi ra.
Thì đến chiều ngay ngã tư này thì đèn bên này đang đèn đỏ.
Chưa đèn xanh thì dân nhà ta cũng đã đi rồi.
Cái anh kia đang lao lên thì muốn là vượt.
Đèn xanh để tránh đèn đỏ.
Nhưng mà đến đó thì gặp người tràn đi đông quá.
Thì nó buộc phải ngoẹo.
Nghẹo trái, thế thôi, nghẹo trái là quẹt.
Quá nguy hiểm, có nghĩa là em đã bảo em vừa bảo là một hai lần em đã vượt 1-2 giây đèn đỏ.
Thế nhưng mà bây giờ em thấy là rất sợ, thật sự sợ luôn.
Nhiều người nằm và xe các thứ là nó la liệt và kiểu cảm giác mình rất là sợ.
Người điều khiển chiếc xe gây tai nạn được xác định là nam giới khoảng 60 tuổi.
Ngay sau đó.
Cơ quan công an đã tạm giữ người này để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Qua kiểm tra ban đầu, lái xe không vi phạm nồng độ cồn cũng như chất kích thích.